Chiều ngày 26 tháng 12, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì phiên họp quý 4 năm 2015.
Các thành viên hội đồng đánh giá, cả nước đã hoàn thành và vượt kế hoạch các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Là năm thành công về các chỉ số kinh tế vĩ mô với nhiều kỷ lục mới.
Các thành viên hội đồng đánh giá năm 2017 là năm thành công với các chỉ số kinh tế vĩ mô.
Với các kỷ lục mới như kim ngạch xuất nhập khẩu đạt mức 410 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Thu hút gần 13 triệu khách du lịch. Bên cạnh đó, môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam đã tăng 14 bậc.
Chỉ số đổi mới sáng tạo tăng 12 bậc.
Về chính sách tiền tệ, thời gian tới, Hội đồng khuyến cáo Ngân hàng Nhà nước cần điều hành lãi suất tỷ giá.
Phù hợp với cân đối vĩ mô, lạm phát và thị trường tiền tệ, phấn đấu giảm lãi suất cho vay.
Hội đồng cũng đề nghị chính phủ cần ưu tiên chống thất thu thuế.
Mở rộng cơ sở thuế hơn là tăng mức thu thuế, khẩn trương lập dự toán thu ngân sách trên cơ sở dữ liệu.
Về kinh tế xã hội, đồng thời khuyến nghị chính phủ cần có động thái chống các giao dịch nội gián.
Và giao dịch làm giá trên sàn giao dịch chứng khoán, khẩn trương hoàn thành thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Đẩy mạnh đầu tư cho sáng tạo khởi nghiệp.